Thưa quý vị, tội phạm mạng hiện nay chủ yếu tồn tại bằng cách đánh cắp thông tin cá nhân của người dùng.
Khi xã hội ngày càng phát triển với xu hướng số hóa thông tin, thì việc bảo mật thông tin một cách chủ động là điều hết sức cần thiết.
Bên cạnh đó, công tác tuyên truyền về vấn đề này hiện đang được lồng ghép, triển khai dưới nhiều hình thức để nâng cao hiệu quả phòng chống.
Hôm nay là ngày mà học sinh trường Trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương, quận Ba Đình, Hà Nội nghe tuyên truyền về luật căn cước 2023.
Không chỉ tuyên truyền về 10 điểm mới của luật, mà các học sinh và phụ huynh cùng thầy cô trong trường còn có thêm cơ hội hiểu được giá trị và tính cần thiết phải bảo mật thông tin.
Nhất là thông tin trên căn cước trong bối cảnh tội phạm an ninh mạng khá nhiều hiện nay.
Không được tuyên truyền thông tin về bản thân mình ở trên mạng xã hội hay là bất cứ nền tảng nào hết. Chúng em phải bảo mật bằng cách thứ nhất là giữ cho riêng mình, không cho bất kỳ ai xem.
Và nó rất là quan trọng.
Nên là em sẽ phải.
Bảo mật nó và không được kiểu như là tiết lộ những thông tin ở trên mạng xã hội.
Thực tế để tuyên truyền các chính sách pháp luật hiệu quả, nhiều phương thức và cách làm phù hợp với từng đối tượng đã được triển khai.
Việc lồng ghép vấn đề bảo mật thông tin, phòng chống tội phạm mạng trong các buổi tuyên truyền sinh động tại trường học qua cách thức hỏi đáp về luật căn cước.
Cũng giúp cho các em học sinh, giáo viên hiểu sớm và nắm chắc việc bảo mật thông tin cá nhân của mình.
Trong quá trình đi tuyên truyền cấp căn cước định danh cho công dân.
Công an phường cũng tuyên truyền các thủ đoạn mà các đối tượng xấu lợi dụng.
Yêu cầu người dân là tải các cái app, cái phần mềm mà nó không đúng của Bộ Công an về để từ đó là lợi dụng lấy thông tin của người dân để hoạt động phạm tội.
Bọn em cũng mong rằng là qua những cái buổi tuyên truyền như thế này.
Thì cán bộ công nhân viên nhà trường cũng là những cái tuyên truyền viên thay cho bọn em tuyên truyền đến người nhà, đến người thân.
để bảo mật thông tin
Mọi người cùng nâng cao cảnh giác.
Có thể nói với cách thức tuyên truyền hiệu quả này, học sinh, phụ huynh và cán bộ nhân viên nhà trường.
Đều hiểu được lợi ích của căn cước cũng như cách thức bảo mật để qua đó góp phần hạn chế tỷ lệ tội phạm an ninh mạng hiện nay.
Thưa quý vị, chỉ còn gần một tháng nữa, khoảng 100.000 học sinh lớp 9 ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ bước vào kỳ thi tuyển sinh lớp 10.
Hiện các trường trung học cơ sở đang tổ chức ôn tập hệ thống lại kiến thức và tư vấn giúp cho các em đăng ký nguyện vọng.
Phù hợp với khả năng của mình.
Khác với các bạn của mình, em Bảo Duy, học sinh lớp 98, trường trung học cơ sở Hai Bà Trưng.
Chọn đăng ký nguyện vọng lớp 10 có mức điểm sàn cao hơn với khả năng hiện tại của mình.
Với mong muốn có thể vào được một ngôi trường phổ thông tốt hơn.
Em đặt ra mục tiêu là làm rất nhiều đề cho mỗi mỗi môn và thường xuyên đi giải đề ở nhiều trung tâm.
Khác nhau để có thể biết được nhiều nhiều dạng bài và học được nhiều công thức mới hơn.
Trong thời điểm này thì phụ huynh và nhà trường cứ tiếp tục là sâu sát theo con để giúp con.
Động viên các con là phải ôn tập thật tốt để mà vững chắc kiến thức để tham gia cái kỳ thi tuyển sinh 10 vào thời gian tới.
Năm nay nhiều trường trung học phổ thông giảm chỉ tiêu tuyển sinh lớp 10.
Nên em Minh Quân, học sinh lớp 9A1, trường trung học cơ sở Trần Quốc Toản.
Đã chọn đăng ký 5 nguyện vọng thi vào lớp 10.
Em cũng chia thời gian ôn tập để có thể đạt kết quả thi tốt hơn.
Thường thì hàng ngày thì em sẽ học từ.
8 giờ tới 11 giờ thì cứ chia đều ra các ngày.
Như là thứ hai, thứ tư thì em sẽ học văn, còn thứ ba, thứ năm em sẽ học tiếng Anh.
Còn thứ bảy, chủ nhật thì em học toán và học thêm các môn chuyên.
Việc mà giảm cái chỉ tiêu thì chắc chắn là cũng có một cái tác động đối với phụ huynh cũng như là học sinh.
Theo cái thông báo, cái kế hoạch của sở là đến ngày 12 thì là sở mới đóng cái cổng.
Nhưng mà nhà trường thì đặc biệt là muốn mình có một cái sự chỉnh chu.
Và có sự rà soát thì nhà trường cũng là cho phụ huynh đến ngày 10 thôi để mình có một cái bước là mình rà soát cho hết sức là chặt chẽ.
Theo kế hoạch của Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm, học sinh sẽ đăng ký nguyện vọng lớp 10 đến trước 17 h ngày 12 tháng 5.
Sau đó sở sẽ công bố số lượng đăng ký vào từng trường.
Từ đó học sinh có thể biết được tỷ lệ chọi và điều chỉnh nguyện vọng.
Song song với việc đăng ký nguyện vọng, thì các trường cũng tổ chức tư vấn để phụ huynh và học sinh có những lựa chọn đăng ký phù hợp.
Với năng lực học tập và tập trung ôn tập.
Hệ thống lại kiến thức giúp các bạn sắp xếp hài hòa giữa ôn tập và nghỉ ngơi, giữ sức khỏe đến ngày thi để có thể đạt được kết quả tốt nhất.